Và mở đầu như thường lệ, chúng tôi xin gửi tới quý vị một số lưu ý liên quan đến tình hình thời tiết.
Cũng giống như những ngày vừa qua, thời tiết đầu ngày đầu tuần ở hầu khắp các vùng miền.
Vẫn là ngày nắng, đêm và sáng sớm trời rét.
Chênh lệch nhiệt độ giữa ngày và đêm vẫn ở mức cao, có nơi trên 10 độ C.
Chính vì vậy, quý vị cần cân nhắc việc chuẩn bị trang phục quần áo làm sao để đi làm lúc sáng sớm thì không bị lạnh.
Và đến trưa chiều thì không bị nóng bức, dễ ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như tinh thần làm việc.
Vâng ạ, cùng với chênh lệch nhiệt độ thì độ ẩm cũng là vấn đề cần quan tâm.
Tình trạng hanh khô vẫn còn tiếp diễn, chính vì vậy nước sẽ là một vị cứu tinh cho cơ thể.
Quý vị hãy chắc chắn rằng là bên cạnh mình luôn có một chai nước.
Đặc biệt nếu là một cốc nước ấm vào buổi sáng sớm thì lại càng tốt.
Bởi nó sẽ giúp cho cơ thể chúng ta luôn cảm thấy tỉnh táo, hạn chế được nhiều căn bệnh về tiêu hóa.
Ngoài ra thì mang theo những chai nước cá nhân như thế này.
Thì cũng rất phù hợp trong bối cảnh tình hình dịch bệnh hiện nay cần hạn chế việc tiếp xúc.
Vâng, nước rất tốt cho cơ thể nhưng không hẳn là loại nào cũng có lợi khi uống vào sáng sớm.
Ví dụ như nước đá lạnh, nước muối loãng, nước ngọt có ga, trà để qua đêm, thậm chí là cả nước ép trái cây nữa.
Quý vị cần lưu ý là không nên uống ngay sau khi chúng ta vừa thức dậy.
Vâng ạ, hy vọng những thông tin này thì sẽ hữu ích để chúng tôi cùng với quý vị bắt đầu một tuần làm việc mới đầy hứng khởi và thành công.
Còn ngay bây giờ thì hãy đến với các tin tức cập nhật trong An ninh ngày mới.